Trong năm 2018, tỉnh Sơn La đã thực hiện nghiêm túc và hiệu quả việc sáp nhập các đơn vị cơ quan.
Cũng như tinh giản biên chế, qua đó hướng tới việc từng bước xây dựng được đội ngũ cán bộ công chức.
Viên chức chất lượng cao, tận tình phục vụ nhân dân vì lợi ích phát triển chung.
Nhưng đồng nghĩa với đó sẽ là có một bộ phận cán bộ bị dôi dư để giải quyết được bài toán về cơ chế.
Cho nhóm đối tượng này không phải là đơn giản.
Sơn La đã và đang áp dụng nhiều biện pháp bảo đảm quy trình tinh giản, khách quan và công bằng.
Chị Nguyễn Thị Ngọc trước đây là phó giám đốc Trung tâm Văn hóa Thể thao thành phố Sơn La.
Trước khi đơn vị này sáp nhập với Đài Truyền thanh, Truyền hình thành phố Sơn La thành Trung tâm Truyền thông.
Văn hóa thành phố, chị Ngọc đã được lãnh đạo cấp trên trao đổi tâm tư, nguyện vọng của cá nhân.
Để thuận lợi cho việc sắp xếp, bố trí công việc phù hợp với năng lực của chị.
Trước đây thì là vai trò vị trí là quản lý lãnh đạo.
Nhưng mà hiện tại thì là một viên chức của đơn vị, cho nên là trong cái quá trình mà cùng với tập thể ban lãnh đạo.
Để lãnh đạo điều hành chỉ đạo các cái hoạt động văn hóa văn nghệ thể dục thể thao thì cũng gặp đôi chút khó khăn.
Thì trước những cái khó khăn như vậy thì chúng tôi đã được ban lãnh đạo cùng gặp gỡ để tháo gỡ những cái khó khăn vướng mắc.
Và đưa ra những cái hướng giải quyết làm sao cho nó.
Phù hợp nhất.
Bản thân cũng chủ động trước nhất là nắm bắt cái tâm tư nguyện vọng của anh em trong đơn vị.
Đặc biệt là đơn vị mới, cán bộ mới mà mình mới tiếp cận.
Để cũng một là để nắm bắt xem một là tâm tư, nguyện vọng, sự biến động về tâm lý.
Hai là khả năng chuyên môn trình độ để tham mưu cho đồng chí giám đốc cũng như cán bộ mà mình trực tiếp trước là quản lý.
Để tham mưu làm sao cho nó phù hợp, sắp xếp với công việc.
Làm sao cho nó phù hợp với khả năng, năng lực của mỗi cá nhân.
Tính đến hiện tại, Sơn La đã ban hành 15 trên 31 đề án, tinh giản được 188 đầu mối, giảm hơn 2.100 biên chế.
Số người không hưởng lương từ ngân sách là hơn 2.
Người. Và chúng tôi cũng xác định là trách nhiệm của các cấp các ngành là phải làm thật tốt công tác tư.
Động viên cán bộ, công chức, viên chức nhận thức rõ cái trách nhiệm của mình khi triển khai thực hiện nghị quyết.
Và đồng thuận trong cái việc tổ chức triển khai thực hiện nghị quyết.
Theo ban tổ chức Tỉnh ủy Sơn La, công tác tổ chức bộ máy, tổ chức con người đặt ra nhiều vấn đề.
Do vậy, cần phải nghiên cứu một cách thấu đáo.
Trước khi đề ra quyết định. Cho đến nay, Sơn La đã giảm được 5% số đầu mối, 8% số người hưởng lương trực tiếp từ ngân sách nhà nước.
So với kế hoạch. Mục tiêu mà Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La đề ra trong năm 2019 là tiếp tục giảm 165 biên chế so với năm 2018.
Như vậy, đến năm 2021, Sơn La sẽ hoàn thành chỉ tiêu đề ra đến năm 2025.